Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã phát thông báo truy tìm nghi phạm giết người trong đêm xảy ra tại xã Nghĩa Phương, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Người bị truy tìm là Tạ Đăng Cường, sinh năm 1994, trú tại xã Bình Dương, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Cường là nghi phạm sát hại anh Vũ Văn Hoàn, chú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Trước đó vào đêm ngày 8 tháng 5, tại một quán ăn đêm ở thôn Ba Gò, xã Nghĩa Phương, xảy ra vụ án mạng khiến một người bị thương nặng và tử vong sau đó.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và xác định nghi phạm là Tạ Đăng Cường.
Sau khi sát hại nạn nhân, Cường đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Để phục vụ công tác điều tra truy bắt đối tượng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang thông báo.
Đề nghị quần chúng nhân dân nêu cao tinh thần cảnh giác, tố giác tội phạm khi phát hiện hoặc có thông tin về đối tượng.
Cần thông báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để phối hợp bắt giữ.